Gần 3 giờ sáng ngày 24 tháng 2, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà dân, địa chỉ số 357 Ngõ Quỳnh, phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng.
Cán bộ chiến sĩ công an quận Hai Bà Trưng và công an quận Hoàn Kiếm nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Quá trình nỗ lực chữa cháy tìm kiếm người bị nạn thì các chiến sĩ đã cứu được 3 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Với nỗ lực triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đến khoảng 3 giờ 45 phút đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khống chế.
Khu vực xảy ra cháy là ở tầng 1 của ngôi nhà, ba nạn nhân được cứu thoát gồm hai người ở tầng 2 và một người ở tầng 3, trong đó thì có một trẻ em 6 tháng tuổi.
Hiện tình trạng sức khỏe đã ổn định. Nguyên nhân và thiệt hại do vụ cháy gây ra đang được cơ quan chức năng điều tra thống kê làm rõ.